Bắt đầu từ ngày mai ngày 12 tháng 6 sẽ cho nhập khẩu lợn sống từ các nước vào Việt Nam.
Trong đó Thái Lan là quốc gia đầu tiên Việt Nam nhập khẩu lợn sống.
Trong ngày mai sẽ có khoảng 5 triệu con lợn sống được nhập khẩu từ Thái Lan về để giết mổ.
Đáp ứng nhu cầu thực phẩm, bình ổn giá thịt lợn trong nước theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Đó là thông tin được đưa ra trong buổi gặp gỡ các cơ quan thông tấn báo chí diễn ra cuối giờ chiều nay.
Do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức.
Các doanh nghiệp nhập khẩu lợn sống phải bảo đảm các quy định của luật thú y.
Chỉ được nhập khẩu lợn đã được các cơ quan có thẩm quyền của nước xuất khẩu kiểm tra.
Xác nhận và đăng ký xuất khẩu với cơ quan thú y của Việt Nam.
Các doanh nghiệp nhập khẩu phải có xe vận chuyển chuyên dụng, bảo đảm đầy đủ các yêu cầu tiêu chuẩn vệ sinh thú y.
Đồng thời phải có cơ sở nuôi cách ly kiểm dịch ở Việt Nam đáp ứng được mọi yêu cầu theo quy định.
Kiểm tra, xét nghiệm các chỉ tiêu theo quy định kiểm dịch trước khi đưa lợn sống nhập khẩu đi giết mổ. Sau khi lấy mẫu âm tính là đưa đi giết mổ ngay. Hoặc là.
Giá cả thì theo thông tin ban đầu chúng tôi được biết là chắc chắn lợn nhập về sẽ giá thấp hơn giá trong nước, và để đảm bảo được cái giá thịt lợn ở trong nước ở cái mức độ mà đảm bảo được lợi ích của người chăn nuôi, người phân phối và người tiêu dùng. Giá lợn nhập khẩu sẽ được doanh nghiệp tính toán phụ thuộc vào chi phí vận chuyển.
Hao hụt, chi phí nuôi cách ly, lấy mẫu xét nghiệm, vận chuyển đến nơi cách ly.
Giết mổ, bảo đảm lợi ích của người tiêu dùng, người chăn nuôi và người phân phối.
Đến khi giá thịt lợn trong nước bình ổn theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Không ảnh hưởng đến kinh tế vĩ mô, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ ngừng nhập khẩu.